Cũng giống như Tết Nguyên đán của Việt Nam, lễ hội Hari Raya Aidilfitri là một trong những ngày lễ lớn nhất trong năm của cộng đồng người dân Malaysia.
Vào ngày lễ này, dù đang sinh sống ở đâu thì những công dân Malaysia cũng tập trung cùng nhau chào đón một lễ hội đặc biệt.
Tại Hà Nội, khuôn viên của gia đình đại sứ đặc mệnh toàn quyền Malaysia ngày hôm nay đông người qua lại.
Ai ai cũng mặc quần áo mới, tươi vui tập trung tại đây để chào đón lễ hội Hari Raya, một trong những ngày lễ lớn nhất trong năm đối với người dân Malaysia nói riêng và cộng đồng người Hồi giáo nói chung.
Hari Raya là một ngày lễ dành cho gia đình và những người thân yêu. Dù bạn đang ở đâu, bất cứ nơi nào, học tập hay làm việc tại quê nhà hay bất cứ đâu, bạn cũng có thể tập trung và cùng nhau chào đón những điều mới tốt đẹp đang đến gần.
The same embassy. We are very happy together to.
Chúng tôi rất vui mừng và hạnh phúc khi có mặt ở đây ngày hôm nay. Chúng tôi được cùng nhau thưởng thức những món ăn truyền thống của đất nước chúng tôi, cùng với tất cả những người dân Malaysia đang ở Hà Nội và Việt Nam. Cảm giác như ở nhà vậy.
Vào những dịp như thế này, chúng tôi sẽ được gặp lại người thân của đất nước chúng tôi ở Hà Nội và những nơi khác. Mọi người trở nên gần gũi nhau hơn.
Cũng giống như ngày Tết Nguyên đán của Việt Nam, vào ngày này, người dân Malaysia thường mặc quần áo đồng màu để thể hiện sự đoàn kết.
Ở Malaysia, những người dân làm việc ở các thành phố lớn sẽ quay về quê nhà của họ để đoàn tụ với cha mẹ, thăm gặp người thân và bạn bè. Còn đối với những người xa xứ, ngày lễ hội Hari Raya là dịp để cộng đồng người dân đang sinh sống và học tập xa nhà được gặp nhau và cùng nhau thưởng thức các nét văn hóa truyền thống của dân tộc mình.

Chúng tôi mong muốn được mang lại cảm giác giống như ở quê nhà dành cho những người dân Malaysia đang sinh sống và làm việc xa quê hương.
Vào ngày này, chúng tôi sẽ mặc các bộ trang phục truyền thống của đất nước chúng tôi và thường dành vài ngày để chuẩn bị các món ăn truyền thống dành tặng bất cứ ai đến với chúng tôi.
Hiện tại, cộng đồng người dân Malaysia tại Việt Nam đang có khoảng hơn 350 người. Thế nhưng, ngày lễ này không chỉ dành riêng cho người dân Malaysia mà người dân Việt Nam hay bất cứ bạn bè quốc tế nào muốn tham dự cũng được chào đón.
Có thể thấy với số lượng cộng đồng người dân Malaysia không quá đông tại Việt Nam, những lễ hội sự kiện như thế này sẽ là dịp để.
Cộng đồng người dân xa xứ có dịp được gặp mặt và xây dựng một cộng đồng đoàn kết vững mạnh hơn.